Trước tình hình mưa lũ gây ngập lụt chia cắt diễn ra ở nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Các địa phương đơn vị đã chủ động triển khai phương án 4 tại chỗ nhằm giảm thiểu thiệt hại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại Quảng Bình.
Mưa lớn khiến mực nước sông Gianh lên cao đã làm gia đình chị Hoàng Thị Thành.
Cũng như hàng chục hộ dân khác sống ở phường Quảng Thuận, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình bị ngập nước và cô lập.
Nhờ sự giúp đỡ của chính quyền và các đơn vị, chị đã nhận được lương thực và nước uống để sinh hoạt hàng ngày. Vùng này chia cách có công an chính quyền.
Chỉ đạo lực lượng dân quân của các xã phường trọng điểm là tổ chức trực thường xuyên một tiểu đội dân quân để sẵn sàng ứng phó với các tình huống. Hiện tỉnh Quảng Bình có hơn 3.000 ngôi nhà bị ngập, 37 bản.
Bốn huyện biên giới bị chia cắt.
Tại nhiều tuyến điểm, chính quyền địa phương, lực lượng công an quân sự đã chủ động thực hiện phương án 4 tại chỗ.
Trong đó duy trì tuần tra kiểm soát các khu vực trọng yếu, các vùng sạt lở đất, đồng thời đưa người dân và tài sản đến vùng an toàn.
Trước tình hình trên, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã đến kiểm tra tình hình mưa lũ ở một số địa phương tỉnh Quảng Bình.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình yêu cầu các địa phương tiếp tục thực hiện phương châm 4 tại chỗ để chủ động ứng phó với thiên tai, giảm thiểu thấp.
Thiệt hại do mưa lũ gây ra.